Thực vậy, hầu hết các chợ khi được xây dựng xong, các kiosk thực phẩm đều bị di chuyển xuống các tầng hầm, khiến cho người dân vốn đã quen với việc mua sắm ngay cả khi đang đi xe máy, xe đạp, ngại phải gửi xe và đi bộ xuống tầng hầm.
Do sự bất tiện trong việc mua sắm đã khiến các chợ tạm, chợ cóc mọc lên xung quanh và thu hút một lượng khách lớn mua thực phẩm tại đây.
Đồng thời cũng là một trong những nguyên nhân gây tắc nghẽn giao thông đô thị hiện nay.
Vì có các cái chợ cóc người ta tiện xe, người ta không phải gửi xe chẳng hạn, với cả không phải xuống những cái bậc cầu thang, lắm lúc người ta cũng lười xuống.
Các cấp chính quyền mà có những cái biện pháp nào mà dẹp những cái chợ tạm, chợ cóc thì là để cho bà con ở dưới này thì mới bán được.
Chứ còn nếu mà vẫn còn như thế thì ai ta xuống đây.
Ở trong này tất nhiên là phải.
Cái việc mà chất lượng thì bao giờ cũng phải tốt hơn, nhưng mà người ta đôi khi người ta không hiểu thì người ta cứ thích tiện đâu ta mua đấy thôi.
Rồi có khi gửi xe chỉ hết mấy nghìn thôi nhưng mà người ta cũng không thích.
Chức năng chính của tòa nhà là chợ và trung tâm thương mại mua sắm chỉ chiếm tỷ lệ nhỏ.
Sau khi xây dựng, chợ trung tâm thương mại được sử dụng nhiều vào những mục đích khác như cho thuê làm văn phòng công ty, cho thuê làm căn hộ nhà ở, làm nơi tổ chức sự kiện, đám cưới, nhà hàng karaoke.
Đến nay, mô hình chợ trung tâm thương mại vẫn chưa phát huy được hiệu quả như mong đợi.
Những khu vực kinh doanh thực phẩm cần phải được ưu tiên đặt ở những vị trí tốt ở trung tâm thương mại.
Trả lại chức năng chính của chợ như trước kia, dẹp chợ cóc, chợ tạm.
Một mặt giúp bà con tiểu thương buôn bán thuận lợi hơn, bảo đảm kinh tế gia đình của họ.
Mặt khác, giúp người dân dễ dàng cho việc mua hàng hóa, thực phẩm, tránh tình trạng để bà con phải xuống những tầng hầm.
Gây bất tiện và buôn bán không hiệu quả như hiện nay.
Có như vậy mới giúp duy trì được những khu chợ truyền thống, giữ gìn nét văn hóa đi chợ hàng ngày của người dân.
Bảo đảm yếu tố vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Qua những ý kiến, những nguyện vọng từ phía nhân dân, rõ ràng người dân vẫn rất cần một nơi mua bán thuận tiện.
Hy vọng thủ đô Hà Nội sẽ có những giải pháp hợp lý cho những chợ dân sinh như chợ Thành Công đang xuống cấp cần được xây dựng.
Đồng thời cải thiện môi trường kinh doanh cho bà con tiểu thương tại những chợ trung tâm thương mại như chợ Hàng Gia.
Chợ Mơ hay chợ Cửa Nam, giúp tạo thuận lợi cho người dân khi đi mua hàng, nhằm phát triển thủ đô ngày một giàu đẹp và hiện đại hơn.